Hàng loạt nhóm mặt hàng xuất khẩu quan trọng vừa được Bộ Công Thương đề nghị Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Kiểm tra chặt chẽ các hồ sơ đề nghị cấp CO, giấy chứng nhận xuất xứ cho hàng hóa xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Theo văn bản mà Bộ Công Thương vừa gửi VCCI về tăng cường kiểm tra hồ sơ đề nghị cấp CO cho hàng hóa xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Hoa Kỳ đã nâng thuế nhập khẩu từ 10 lên 25% đối với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Đồng thời dự kiến sẽ áp thuế nhập khẩu bổ sung cho khoảng 300 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nữa từ Trung Quốc nhập khẩu vào Hoa Kỳ.
Trước diễn biến phức tạp này, Bộ Công Thương đề nghị VCCI kiểm tra chặt chẽ các hồ sơ đề nghị cấp CO cho hàng hóa xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Đặc biệt là các mặt hàng gồm gỗ và các sản phẩm từ gỗ, hàng dệt may, da dày và túi sách.
Đồng thời VCCI lưu ý các doanh nghiệp có lượng xuất khẩu sang Hoa Kỳ tăng đột biến.
Nhất là các doanh nghiệp từ trước tới nay chưa xin cấp CO cho hàng hóa xuất khẩu vào Hoa Kỳ.
VCCI nhanh chóng tổ chức kết nối phần mềm cấp CO của VCCI với Bộ Công Thương để trao đổi thông tin theo thời gian thực.
Và phối hợp theo dõi việc cấp co vào một số thị trường.